Sở Y tế Hà Nội cho rằng, mặc dù số ca mắc sốt xuất huyết trong tuần đã có xu hướng giảm.
Nhưng trước diễn biến thời tiết như hiện nay và thời gian này sinh viên các trường đã về Hà Nội nhập học dần.
Nếu chủ quan thì nguy cơ dịch sốt xuất huyết vẫn có thể diễn biến phức tạp với số ca mắc gia tăng.
Quay trở lại Hà Nội nhập học sau 3 tháng hè, điều em Nguyễn Hồng Nhung.
Sinh viên năm thứ hai trường Học viện Quan hệ Quốc tế lo ngại nhất hiện nay là diễn biến của dịch sốt xuất huyết tại thủ đô.
Khi mà Hà Nội đang là địa phương đứng đầu cả nước về số ca mắc.
Và nếu bản thân mắc phải sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc học hành của em.
Dịch sốt xuất huyết ở Hà Nội đang khá là bùng phát khá rộng và em vừa mới lên đây thì em cảm thấy cũng hơi lo ngại.
Bởi vì là nếu mà lỡ có chẳng may mà bị sốt xuất huyết thì bọn em sẽ phải nghỉ học.
Rồi sẽ phải.
Ảnh hưởng đến những cái cuộc sống hoạt động hàng ngày của mình.
Và như vậy thì bọn em cũng phải cố gắng để tìm cái cách để có thể là bảo vệ mình trước cái dịch như thế.
Cũng giống như Nhung và mặc dù khu trọ của mình chưa có ai mắc sốt xuất huyết.
Nhưng em Hiếu vẫn lo sợ nguy cơ mắc phải sốt xuất huyết.
Bởi em chỉ có thể tự phòng chống cho bản thân và trong phạm vi phòng trọ của mình.
Nếu mà em bị mắc thì là.
Thứ nhất là.
Rất là mệt mỏi.
Thứ hai là.
Sợ lây lan đến các bạn cùng phòng, bạn khu xung quanh.
Ảnh hưởng đến chỗ gia đình, bố mẹ ở dưới quê.
Tính từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9 năm 2000.
Tình hình sốt xuất huyết tại Hà Nội vẫn đang có dấu hiệu chững lại.
Tuy nhiên số ca mắc ghi nhận vẫn còn cao, 2.605 trường hợp.
Đây cũng là thời điểm sinh viên bắt đầu về Hà Nội để nhập học.
Mặc dù số ca mắc.
Đã có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của thời tiết như hiện nay.
Và là thời điểm sinh viên các trường về Hà Nội nhập học.
Tăng số lượng người, môi trường sống xung quanh sẽ có nhiều thay đổi.
Cũng có thể khiến dịch sốt xuất huyết có diễn biến phức tạp với số ca mắc tăng.
Sau khi mà tình hình bệnh nhân tăng.
Thì Sở Y tế cũng đã đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và đã bổ sung hơn 8 tỷ.
Và hơn 8 tỷ này thì đã sử dụng vào việc mua các loại máy phun.
Như tôi lần trước chúng tôi cũng đã báo cáo là các máy phun đeo vai.
Và các máy phun phun mù nóng.
Tức là các cái máy phun mù nóng ấy, dùng cái nhiệt độ tới hàng nghìn độ C.
Sau đó thì ra những cái gọi ta gọi là đám mây hóa chất.
Phun mà các đồng chí thấy hình ảnh phun rất nhiều.
Thì vừa rồi là bổ sung thêm hơn 8 tỷ.
Và cái số kinh phí thường xuyên cho phòng chống dịch nói chung khoảng 8 tỷ nữa.
Thì như vậy là khoảng độ gần 20 tỷ từ đầu năm đến giờ.
Là cho toàn bộ thành phố công tác.
Các ngành chức năng khuyến cáo người dân không nên chủ quan.
Khi sốt xuất huyết có dấu hiệu chững lại.
Bên cạnh việc phối hợp với các cơ quan liên ngành.
Người dân cũng cần tiếp tục chủ động phòng tránh sốt xuất huyết.
Bằng cách ngủ màn, diệt muỗi, loang quăng bọ gậy.
Để việc dập dịch được triệt để.